Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký quyết định thành lập Ban tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, gọi tắt là SEA Games 31.
Và Đại hội Thể thao Người Khuyết tật Đông Nam Á lần thứ 11, gọi tắt là ASEAN Paragame 11 vào năm 2021 tổ chức tại Việt Nam.
Ban tổ chức SEA Games 31 gồm 35 thành viên và ban tổ chức ASEAN Paragame 11 gồm 25 thành viên.
Do ông Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch làm trưởng ban tổ chức.
Ban tổ chức hoạt động theo sự chỉ đạo và điều hành trực tiếp của Ban chỉ đạo quốc gia tổ chức hai sự kiện này.
Thời gian diễn ra SEA Games 31 dự kiến vào cuối tháng 11 đầu tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
ASEAN Paragame mười một dự kiến diễn ra vào cuối tháng mười hai năm 2022.